Hãng nghiên cứu thị trường Ipsos cho biết khoảng 90% người Việt Nam tham gia khảo sát khẳng định.
Thu nhập bị giảm vì sự bùng phát của dịch bệnh và các biện pháp giãn cách xã hội.
Gần một nửa trong số đó bị giảm trên 20% thu nhập và chủ yếu tập trung ở nhóm người lao động phổ thông.
Con số này là kết quả từ khảo sát trực tuyến được thực hiện cùng lúc tại 6 quốc gia Đông Nam Á.
Số liệu do Tổng cục Thống kê công bố cho thấy 31 triệu người Việt bị mất việc.
hoặc giảm thu nhập vì COVID-19.
Trong đó số người bị giảm thu nhập chiếm tới 57.
Thu nhập bị ảnh hưởng khiến cho thói quen hàng ngày của người Việt Nam cũng thay đổi đáng kể.
Hộ gia đình thu nhập thấp phải thắt chặt chi tiêu.
Các khoản bị cắt giảm nhiều nhất là du lịch, ăn uống, quần áo và thiết bị điện tử.
Cũng cắt giảm tần suất mua sắm tại siêu thị.
Thay vào đó ưu tiên cho các nền tảng thương mại điện tử hoặc dịch vụ thức ăn giao tận nhà.
Sự thay đổi này dẫn đến thói quen thanh toán bằng tiền mặt giảm 46% so với giai đoạn trước đại dịch.
Bù lại bằng các khoản chi bằng ví điện tử hoặc Internet tăng vọt.